Xin kính chào quý vị và các bạn. Thưa quý vị, xã Suối Giàng thuộc huyện Văn Chấn được ví như là Sapa của Yên Bái bởi có khí hậu bốn mùa mát mẻ và trong lành.
Đây là nơi có đến hơn 90% dân số là đồng bào người Mông đã sinh sôi lập nghiệp từ lâu đời.
Chính những đặc trưng về khí hậu, thổ nhưỡng và tập quán truyền thống của người dân bản địa đã tạo nên một bức tranh đẹp đẽ và nhiều màu sắc về người Mông trên non cao suối Giàng.
Trong chương trình Sắc màu dân tộc ngày hôm nay, xin kính mời quý vị và các bạn cùng theo chân chúng tôi lên đỉnh núi bốn mùa lãng đãng mây bay để ngắm nhìn bức tranh thiên nhiên và khám phá cuộc sống hoang sơ.
Bình dị nhưng đẹp đẽ vô cùng.
Nằm trên độ cao gần 1.400 mét so với mực nước biển, suối Giàng ẩn mình trong những làn sương bay bảng làng.
Đây là một vùng núi cao với sắc xanh phủ kín.
Sắc xanh của mây trời và xanh của những đồi chè bạt ngàn hút tầm mắt. Xen giữa những miền.

Đó là những nếp nhà mái gỗ, những chiếc váy thêu hoa rực rỡ trong nắng hè.
Những cô gái Mông ngồi thêu thùa dệt vải bên hiên nhà.
Nghệ thuật trang trí hoa văn của người Mông nói chung đã trở thành một nét văn hóa mang đậm dấu ấn của dân tộc.
Với phụ nữ Mông ở Suối Giàng, việc thêu chiếc váy, chiếc áo hay tấm vải che cũng là một cách.
Thể hiện ý tứ và sự kín đáo của người phụ nữ.
Các họa tiết thêu trên váy áo thường được chú trọng nhiều về màu sắc và sự phối kết hợp các màu với nhau.
Dù theo hoàn toàn theo bản năng và sở thích.
Nhưng mỗi chiếc váy thêu tay của phụ nữ Mông đều là một sản phẩm văn hóa độc đáo và đẹp đẽ.
Các hoa văn trên váy mỗi người một kiểu, không ai giống ai.
Nhưng đều được thêu bằng nhiều màu.
Vì người Mông thích cái váy màu sắc rực rỡ.
Mình học thêu từ mẹ và các chị trong bản.
Mẹ thì dạy lúc buổi tối ở nhà.
Còn các chị thì dạy lúc đi lên nương.
Hoặc đi hái chè cùng nhau.
Theo phong tục, các cô gái Mông trước khi lấy chồng đều phải tự thêu váy áo cho mình.
Đây là phong tục được cha ông truyền lại.
và vài cuộn chỉ theo

Các bà, các mẹ, các chị qua mỗi buổi đi làm nương hoặc học ở nhà.
Người lớn bảo trẻ nhỏ, cứ thế mà thành đường thành nét.
Con gái Mông ở đây ai cũng thế.
Khi bắt đầu lớn đều phải học thêu để tự thêu váy cho mình trước khi đi lấy chồng.
Vì học từ sớm nên bây giờ mình thêu thành thạo rồi, thêu cũng đẹp hơn trước.
Nhắc đến Suối Giàng, không thể không nhắc tới những cây chè san tuyết cổ thụ.
Với những gốc chè có tuổi đời lên đến hàng trăm năm.
Cây chè không chỉ là nguồn sống mà còn gắn bó chặt chẽ với người Mông nơi đây.
Từ khi sinh ra cho đến khi mất đi, trở thành một phần trong đời sống văn hóa.
Và tập quán sinh sống của các hộ dân bản địa.
Người Mông ở đây không ai biết chính xác cây chè có trên vùng cao này từ khi nào.
Chỉ truyền tai nhau một câu chuyện truyền thuyết kể rằng.

Kia có một.
Nhóm người Mông di cư đến đây thì gặp cảnh loạn lạc, đường xa.
Thiếu đồ ăn thức uống lại bệnh tật hoành hành.
Thấy một loài cây xanh tốt, tán rộng, lá xanh to bằng nửa bàn tay.
Búp cây ngậm sương trắng như tuyết.
Họ liền hái lá ăn và cảm thấy tỉnh táo lạ thường.
Ngày này qua ngày khác, họ lấy lá cây đun với nước suối uống.
Chẳng mấy mà tất thảy mọi người đều khỏe khoắn trở lại.
Cho là có trời cứu giúp, mọi người quyết định ở lại đây với loài cây lạ.
Từ đó, cuộc sống của người Mông ở Suối Giàng gắn bó với cây chè san tuyết cho tới ngày hôm nay.
Chè ở đây là giống chè cổ thụ, cây cao hơn so với ở các vùng chè khác và ẩn chứa nét gì đó hoang sơ của núi rừng.
trẻ cổ thụ là một loài cây đun
Cao hơn đầu người, cành lá xum xê, thân xù xì, tán xòe rộng.
Chè tuyết nơi đây phát triển tự nhiên trong vùng có khí hậu quanh năm mát mẻ.
Vì thế mà người dân không cần chăm bón cầu kỳ mà vẫn đâm chồi nảy lộc xanh biếc.
Chè suối Giàng có vị ngọt của dòng nước lành, vị tinh khiết của những hạt sương sớm vùng non cao và vị thơm bùi khó lẫn.
Nhiều gia đình dân tộc Mông ở đây cũng nhờ những gốc chè này mà làm nên cơ nghiệp, cải thiện sinh hoạt trong cuộc sống.
Họ coi cây chè là món quà của đất trời ban tặng cho người Mông ở xứ sở này.
Đối với cây chè thì gắn bó với đời sống của người Mông ở đây từ rất là xa xưa.
Thế và từ thời Pháp thuộc thì cái cây chè này cũng là một cái cây mà người dân Mông ở đây cũng đã hái để bán cho thời Pháp ở đây.
Sau khi giải phóng thì từ đó cho đến nay thì trước đây thì diện tích chè thì chưa nhiều.
Từ đó cho đến nay thì chúng tiếp tục phát triển cái vùng chè.
Cho nên hiện nay thì đến thời điểm này là theo cái tính chung thu nhập chung là cây chè nó cho thu nhập khoảng 60% cái đời sống bà con ở đây.
Người Mông chăm chỉ, chịu khó trồng ngô, biết nuôi ngựa.
Riêng người Mông ở Suối Giàng còn giỏi hái chè, sao chè.
Bởi cây chè đã sống với họ từ nhiều đời.
Suối Giàng độ này đang vào mùa hè.
Chẳng thế mà cứ lên đến lưng chừng núi là dễ thấy thấp thoáng bóng những cô gái Mông với váy hoa rực rỡ kéo nhau lên núi hái chè.
Công việc hái chè nghe tưởng đơn giản nhưng kỳ thực vất vả vô cùng.
Những cây chè cao vượt đầu người, tán rộng hàng mét.
Vậy nên để lấy được những búp chè non, phải trèo lên cành cao của cây mà hái.
Chị Mùa Thị Hằng và các em trong bản đã quen với công việc hái chè từ khi chỉ là những đứa trẻ.
Người Mông ở đây rất quan tâm tới cây chè vì nó là nguồn thu nhập chính của nhiều hộ.
Nó cũng gắn bó với người dân từ nhiều đời, quen thuộc như cây lúa đối với người dân dưới đồng bằng vậy.
Vì thế người Mông không ai là không biết làm chè và hầu như nhà nào cũng có đồi chè.
Bởi đã gắn bó với người Mông Suối Giàng từ xa xưa, nên người dân nơi đây đã dành cả tình cảm, công sức từ khâu chăm sóc, thu hái cho đến chế biến bảo quản.
Chè hái về rồi lọc lại những búp không bị sâu, không quá già, sau đó mới sao trong chảo gang.
Củi dùng sao chẻ.
Phải thật khô, cháy đượm. Lửa giữ cháy nhỏ vừa nhưng phải thật đều.
Một số người Mông trên suối Giàng vẫn giữ cách sao chẻ truyền thống.
Dường như hương vị của chè được chính tay người dân sao trên bếp lửa và chảo gang có hương vị đậm đà hơn chăng?
Sao chè san tuyết là bí quyết của người Mông ở Suối Giàng, chẳng dễ gì mà học được.
Vào vụ hái chè, cả bản Mông tỏa hương thơm ngào ngạt.
Chè sao rồi phải vò bằng tay thật khéo, sao cho những búp chè săn lại.
Cái tài của người Giao là phải biết chè cuộn đến độ nào là vừa đủ.
Búp chè tuyết được chính bàn tay của người Mông ở Suối Giàng chăm chỉ chịu khó chế biến.
Như cuộn hết cả sự tinh khiết thanh cao của mây gió núi ngàn vào trong.

trè sau rồi phải biết trè cuộn đến độ nào là vừa đủ
bút trè tuyết được chính bàn tay của người mông ở suối ràng chăm chỉ chịu khó chế biến
Linh để cây chè phát triển, đời này qua đời.